Còn chưa đầy một tháng nữa thì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 sẽ diễn ra.
Với sự tham gia của hơn 18.500 thí sinh trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Kỳ thi năm nay được Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng và các cơ quan liên quan.
Đã tăng cường giám sát mọi khâu, không để kẽ hở cho các hành vi gian lận.
Bảo đảm kết quả thi có độ tin cậy cao, tạo sự công bằng cho mọi thí sinh.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay có một số thay đổi quan trọng.
Đáng chú ý nhất, kỳ thi được giao địa phương tổ chức.
Vai trò của địa phương được tăng cường ở tất cả các khâu, từ coi thi đến chấm thi.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố phải chịu trách nhiệm về toàn bộ kỳ thi.
Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng huy động gần 3 cán bộ tham gia công tác chấm thi, coi thi.
Đều là những giáo viên cán bộ có tâm huyết, trách nhiệm cao, được lựa chọn theo đúng quy chế.
Với quy định rõ trường hợp nào được tham gia, trường hợp nào không được tham gia coi thi, chấm thi.